Kính chào quý khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ hành hung Phó Chủ tịch UBND xã An Thượng, thành phố Hải Dương đến vỡ hộp sọ. Sau khi xác định nguyên nhân, Phó Chủ tịch UBND xã ở Hải Dương bị đánh do liên quan đến việc nhóm người san lấp mặt bằng trái phép. Dư luận đặt câu hỏi, nhóm côn đồ với hành vi hành hung Phó Chủ tịch UBND xã An Thượng sẽ phải đối mặt với những tội danh nào? Luật sư đã chính thức lên tiếng về vụ việc. Liên quan vụ việc.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo quy định của pháp luật. Theo quy định pháp luật, khi có dấu hiệu vi phạm sử dụng, san lấp đất trái phép, lãnh đạo xã và cán bộ địa chính đến hiện trường kiểm tra, giám sát là thực hiện công vụ theo quy định của pháp luật để ngăn chặn hành vi vi phạm.
Các tổ chức cá nhân phải chấp hành mệnh lệnh hành chính của cơ quan có thẩm quyền, ở đây là dừng mọi hoạt động san lấp, xây dựng. Pháp luật nghiêm cấm hành vi chống đối, cản trở, không chấp hành người thi hành công vụ.
Do đó, hành vi của nhóm đối tượng sử dụng vũ lực đánh các cán bộ xã như vụ việc trên là hành vi vi phạm pháp luật, thể hiện thái độ coi thường pháp luật, có tính chất côn đồ, xâm phạm đến hoạt động công vụ, đến sức khỏe, thậm chí tính mạng của nạn nhân.
Các đối tượng này có thể bị xử lý hình sự do hành vi xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của người khác và xâm phạm đến hoạt động công vụ.
Luật sư Cường cho rằng cơ quan điều tra sẽ làm rõ diễn biến hành vi của các đối tượng có liên quan gây ra thương tích cho các cán bộ xã và làm rõ hậu quả đối với hành vi vi phạm pháp luật đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội để có hình thức xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Trường hợp có căn cứ cho thấy các đối tượng này đã sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh vào vùng trọng yếu trên cơ thể nạn nhân như vùng đầu, cổ, ngực, bỏ mặc hậu quả chết người có thể xảy ra đối với nạn nhân, dẫn đến thương tích nghiêm trọng của nạn nhân.
thì dù nạn nhân không chết, do được cấp cứu kịp thời, các đối tượng này cũng sẽ bị xử lý hình sự về tội giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 với tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự là đối với người đang thi hành công vụ hoặc vì lý do công vụ của nạn nhân.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy nhóm đối tượng không có mục đích giết người, hành vi cũng không thể dẫn đến chết người.
Hậu quả nạn nhân chỉ bị thương tích, các đối tượng sẽ bị xử lý hình sự về tội cố ý.
Gây thương tích theo Điều 134 Bộ Luật Hình sự với tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự là đối với người thi hành công vụ hoặc vì lý do công vụ của nạn nhân, nên mức hình phạt sẽ rất nghiêm khắc.
Hình phạt cụ thể sẽ phụ thuộc vào tính chất, mức độ của hành vi phạm tội, nhân thân người phạm tội và các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Đối với tội cố ý gây thương tích, tính chất nghiêm trọng của vụ án sẽ thể hiện ở mức độ thương tích của nạn nhân và một số yếu tố khác.
Trong đó các đối tượng chủ mưu cầm đầu, thực hành tích cực ngoan cố chống đối sẽ phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Với đối tượng có vai trò xúi giục, giúp sức mà thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, tự nguyện bồi thường, khắc phục hậu quả thì sẽ được xem xét khoan hồng.
Ngoài trách nhiệm hình sự sẽ phải gánh chịu về tội giết người hoặc tội cố ý gây thương tích, các đối tượng này còn phải bồi thường toàn bộ những thiệt hại cho các nạn nhân.
Gồm chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc, tiền thu nhập bị mất, bị giảm sút và bồi thường tổn thất về tinh thần khoảng 50 tháng lương cơ bản.
Luật sư Cường cho rằng vụ việc có liên quan đến việc sử dụng đất của doanh nghiệp.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ những người có trách nhiệm trong việc quản lý, thực hiện nhiệm vụ san lấp, xây dựng công trình này để xác định hành vi vi phạm pháp luật.
Làm rõ mối quan hệ giữa đối tượng đã gây thương tích cho các cán bộ xã và những người quản lý điều hành doanh nghiệp này để xem xét trách nhiệm có liên quan, xác định người có vai trò đồng phạm trong vụ án này.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường nêu ý kiến, đối với những vụ việc như thế này, cơ quan điều tra sẽ khởi tố nhiều đối tượng với vai trò đồng phạm.
Sẽ có đối tượng được xác định là chủ mưu cầm đầu, có đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội, có đối tượng giúp sức xúi giục.
Tất cả các đối tượng này đều bị xử lý hình sự về một tội danh là tội giết người hoặc tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng nào có mặt trên hiện trường, tuy không trực tiếp thực hiện hành vi gây ra thương tích cho nạn nhân.
Không cùng ý chí thực hiện hành vi phạm tội nhưng có hành vi la hét gây náo loạn cũng có thể bị xử lý hình sự về tội gây rối trật tự công cộng.
Đây là một vụ việc nghiêm trọng ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, đe dọa đến tính mạng, sức khỏe của người thi hành công vụ.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ sớm làm rõ sự việc và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Như vậy, nhóm đối tượng sử dụng vũ lực đánh các cán bộ xã như vụ việc trên là hành vi vi phạm luật.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật, có tính chất côn đồ, xâm phạm đến hoạt động công vụ, đến sức khỏe, thậm chí tính mạng của nạn nhân.
Chúng tôi xin nhắc lại, tùy vào mức độ và tính chất của vụ việc, ngoài trách nhiệm hình sự.
Sẽ phải gánh chịu về tội giết người hoặc tội cố ý gây thương tích.
Các đối tượng này còn phải bồi thường toàn bộ những thiệt hại cho các nạn nhân, gồm chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc.
Tiền thu nhập bị mất, bị giảm sút và bồi thường tổn thất về tinh thần khoảng 50 tháng lương cơ bản.
Như vậy, nhóm côn đồ gây nên hành vi hành hung với phó chủ tịch xã sẽ phải chịu hình phạt thích đáng trước pháp luật.
Toàn cảnh vụ phó chủ tịch bị đánh gãy răng nguy kịch.
Bên cạnh đó, hai cấp dưới của ông bị đánh khi đang làm nhiệm vụ ngăn chặn doanh nghiệp san lấp đất, xây dựng trái phép.
Theo ông Thắng, sau khi bị hành hung, Phó Chủ tịch UBND xã An Thượng Nguyễn Văn Hành bị vỡ hộp sọ bên thái dương trái.
Gãy răng, gãy sống mũi và được đưa đến Bệnh viện Việt Đức Hà Nội mổ sọ vào tối 16 tháng 4.
Còn ông Nguyễn Tuấn Anh bị thương, chưa kịp chụp chiếu, hiện đang điều trị tại nhà.
Thông tin ban đầu về vụ việc, theo Chủ tịch UBND xã An Thượng, công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Ngân Giang HD.
Trụ sở ở huyện Nam Sách, Hải Dương có phần đất thương mại, dịch vụ ở thôn Chùa Thượng, xã An Thượng với diện tích gần 5.000 m.
Thời gian gần đây, công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Ngân Giang HD có thuê công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Nam Anh san lấp diện tích đất này.
Việc săn lấp này diễn ra từ 14 h chiều ngày 15 tháng 4.
Tuy nhiên, do diện tích đất thương mại, dịch vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Ngân Giang HD nằm cạnh khu đất nông nghiệp khác mà mốc giới lại chưa rõ ràng.
Nên chính quyền địa phương đã lập biên bản yêu cầu công ty này dừng hoạt động san lấp, cắm rõ mốc giới.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Ngân Giang HD đồng ý với đề nghị của Ủy ban nhân dân xã An Thượng và đã thông báo cho công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Nam Anh dừng thi công.
Khi xác định mốc giới rõ ràng mới san lấp.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Nam Anh vẫn tiến hành tập kết vật liệu và có dấu hiệu san lấp, ông Thắng cho biết.
Theo Chủ tịch UBND xã An Thượng, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Nam Anh có khoảng 7 đến 8 xe ô tô tải loại hổ vồ nên chỉ cần một đêm là san lấp sang phần đất của dân.
Đến lúc đó ngăn chặn sẽ rất phức tạp. Do đó xã phải tiến hành kiểm tra ngăn chặn, tránh việc san lấp sang phần đất ruộng của dân.
Phần đất nông nghiệp của nhân dân sát với đất của công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Ngân Giang HD.
Diện tích đất của công ty chỉ có hơn 4.000 m2, đất của nhân dân giáp với đất với công ty là hơn 5.000 m2.
Sau đó chúng tôi đã yêu cầu công ty tạm dừng nghiêm túc, ông Thắng nói.
Phó Chủ tịch UBND xã An Thượng Nguyễn Văn Hành và cán bộ công chức địa chính xã Nguyễn Tuấn Anh được giao nhiệm vụ kiểm tra giám sát, không cho các đối tượng san lấp xây dựng trái phép tại thửa đất trên.
Hai cán bộ này đã tới khu đất giám sát và yêu cầu các phương tiện vận tải dừng lại khi phát hiện sự việc các công nhân tiếp tục chở đất vào đổ.
Tuy nhiên, khi ông Hanh cùng ông Tuấn Anh ra yêu cầu tạm dừng thì bị các đối tượng đánh dẫn đến bị thương.
Nhận được thông tin, Công an xã An Thượng cùng các ngành chuyên môn đã có mặt để bảo vệ hiện trường, đưa các nạn nhân đi viện, đồng thời báo cáo sự việc lên cấp trên.
Ông Hanh đã được chuyển lên Bệnh viện Việt Đức Hà Nội do vết thương quá nặng.
Theo kết quả từ bệnh viện, ông Hanh bị vỡ hộp sọ phía bên thái dương trái, gãy sống mũi và hàm dưới bị gãy nhiều răng.
Được biết, Công an thành phố Hải Dương đã tiếp nhận vụ việc, tiến hành lấy lời khai của các nhân chứng, giải quyết vụ việc.
Hiện tại, vụ việc nhóm côn đồ hành hung cán bộ xã An Thượng đang được các đơn vị liên quan điều tra vụ việc.
Những tin tức mới nhất liên quan đến sự việc trên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị trong thời gian sớm nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.